Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lâm Đồng và Công an huyện Đạ Tẻ vừa triệt phá thành công một đường dây hai đối tượng có hành vi tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép một bánh heroin trên địa bàn. Phan Văn Long 34 tuổi và Hoàng Thanh Nghị 41 tuổi bị bắt quả tang khi đang mua bán một bánh heroin.
Tại cơ quan công an, Long khai nhận mang một bánh heroin đến giao cho Nghị theo đơn đặt hàng 190 triệu đồng.
Nghị đã chuyển cho Long 112 triệu, số tiền còn lại sau khi bán hết bánh heroin đó sẽ trả sau.
Được biết, Nghị từng có tiền án về tội hiếp dâm.
Trong quá trình chấp hành án, Nghị lại tham gia mua bán trái phép chất ma túy trong trại và bị tuyên án thêm 9 năm tù.
Tiến hành kiểm tra 12 địa điểm trên địa bàn huyện Cai Lậy, thị xã Cai Lậy và huyện Cái Bè.
Lực lượng chức năng đã phát hiện vụ đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức mua bán số đề quy mô lớn.
Kết quả bắt giữ 16 đối tượng, thu giữ số tăng vật gồm 5 quyển tập ghi số đề, 5 thẻ ATM, 2 máy tính.
Trên 185 triệu đồng và một số đồ vật có liên quan.
Phòng Cảnh sát hình sự công an tỉnh đã ra lệnh tạm giữ ba đối tượng về hành vi đánh bạc là.
Lê Đình Hùng, Phạm Văn Dưỡng, Nguyễn Thanh Tân.
Ba đối tượng còn lại, cơ quan công an cho cam kết về nơi cư trú, chờ xử lý theo quy định.
Công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai cho biết đã ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam 4 đối tượng.
Gồm Phạm Trí Hiền, Nguyễn Đình Thường, Trương Hoàng Tuấn và Nguyễn Đức Thắng cùng chú.
Tại tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Trước đó vào chiều ngày 15 tháng 8, khi đang đi trên đường sông Thao.
Ngô Quyền ở xã Bào Hàm 2, huyện Thống Nhất. Anh Ngô Xuân Tuyến, chú tại tỉnh Đồng Nai.
Đã bị các đối tượng lạ mặt đe dọa, ép xe và buộc anh Tiến phải đưa 50 đô la Mỹ và hơn 1 triệu đồng.
Ngay sau khi nhận được thông tin, vào cuộc điều tra, công an huyện Thống Nhất tỉnh Đồng Nai.
Đã bắt giữ được nhóm đối tượng trên để xử lý.
Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm và nội dung này cũng sẽ kết thúc.
Phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 9 giờ trên ANTV. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Tại ấp Nhơn Thọ 1, xã Nhơn Ái, huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc. Cũng phạm tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc và phải nhận quyết định truy nã của Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Phú Thọ.
Là đối tượng Hoàng Thành Trung, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại trung cư 2.
Phường Lĩnh Nam, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng có nốt ruồi cách 2,5 cm dưới sau đầu mắt trái.
Và đối tượng Vũ Ngọc Mô, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại khu 4.
Xã Liên Hoa, huyện Phú Ninh, tỉnh Phú Thọ, bị công an huyện Phú Ninh, tỉnh Phú Thọ.
Ra quyết định truy nã về tội đánh bạc.
Đối tượng này cao 1m65 và có sẹo chấm ở đuôi mắt phải.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Và 069 232 1667, luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.